Thế ai là người khởi xướng cho cái việc đó? Em là người Thế hai bạn kia của em thì lúc đấy thì nói thế nào? Cũng đồng ý thôi em. Với những phi vụ cướp giật chót lọt.
Sau khi tiêu thụ tài sản phi pháp.
Quân đóng luôn vai trò là kẻ khởi xướng cả ổ nhóm ăn chơi thác loạn.
Trong những quán bar, quán karaoke tay vịn.
Tại đây, ma túy cũng được nhóm này sử dụng thường xuyên.
Như một liều thuốc kích thích hưng phấn.
Cùng sự liều lĩnh của các phi vụ cướp giật tiếp theo.